Thời tiết diễn biến phức tạp sau mưa bão kéo dài, tình hình sốt xuất huyết đang gia tăng trở lại tại tỉnh Phú Yên.
Đến nay, toàn tỉnh Phú Yên đã ghi nhận gần 6.000 ca mắc sốt xuất huyết, tăng hơn 42% so với cùng kỳ năm 2019.
Và có một trường hợp tử vong tại thành phố Tuy Hòa.
Tất cả 9 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên đều có số ca mắc tăng cao so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó huyện Tuy An có số ca mắc tăng cao nhất với hơn 1.300 ca.
Tiếp theo là huyện Sông Hình với 708 ca, thị xã Sông Cầu là 704 ca và huyện Đồng Xuân là 601 ca.
Trước tình hình trên, ngoài việc triển khai phun hóa chất chủ động.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo ngành y tế và chính quyền các địa phương.
Đặc biệt là các xã phường, thị trấn sử dụng tổ phòng chống covid mười chín cộng đồng gắn với hoạt động diệt bọ gậy.
Tư vấn hướng dẫn phòng chống sốt xuất huyết.
Cùng với đó, xử lý nghiêm đối với các hộ gia đình, cá nhân không phối hợp với cơ quan y tế và chính quyền địa phương trong việc tổng vệ sinh.